Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đã dẫn đầu đoàn công tác đến dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tại thôn 5, xã Nghĩa Dũng, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Đến cuối năm 2018, thôn 5 xã Nghĩa Dũng có 235 hộ đạt danh hiệu gia đình văn hóa, đạt tỷ lệ 94.
Tám hộ đạt danh hiệu gia đình văn hóa 3 năm liền, khu dân cư đạt danh hiệu khu dân cư tiêu biểu xuất sắc.
Công tác vận động người dân phát triển kinh tế tăng thu nhập, thoát nghèo được thực hiện tốt.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng đề nghị chính quyền tiếp tục đổi mới phương thức vận động.
Tổ chức các phong trào thi đua, giúp nhau phát triển kinh tế, giảm nghèo bền vững, xây dựng nông thôn mới.
Phải lắng nghe, tiếp thu những ý kiến hợp lý để giải quyết cho nhân dân.
Nhân dịp này, đồng chí Võ Văn Thưởng đã tặng quà cho Ban công tác mặt trận.
Và 10 hộ gia đình chính sách tiêu biểu của thôn 5 xã Nghĩa Dũng.